Trước những thiệt hại nặng nề và diễn biến phức tạp của thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa đưa ra các cảnh báo về các hình thái thời tiết nguy hiểm trong cuối tháng 3 và đầu tháng 4.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hầu hết dông lốc xảy ra vào cuối tháng 2 đầu tháng 3.
Hiện tượng mưa đá diễn ra với hạt kích thước to hơn tùy từng năm.
Thời điểm gió mùa đông bắc mạnh hay yếu hơn, tuy nhiên nằm trong quy luật diễn biến do hệ thống khí quyển gây ra.
Đi kèm với mưa rông là mưa rào, gió giật mạnh.
Trong cơn dông có thể có mưa đá và gió giật rất mạnh, gây thiệt hại đến hoa màu, vật nuôi, cuộc sống của người dân, ảnh hưởng đến lao động sản xuất, tham gia giao thông.
Tháng 4 là tháng cao điểm mùa mưa rông.
Cụ thể là cuối tháng 3, đầu tháng 4, các tỉnh miền Bắc đón 3 đợt gió mùa đông bắc.
Các đợt gió mùa đông bắc tràn về ở các tỉnh miền Bắc, nguy cơ xảy ra lốc sét, gió giật mạnh là rất cao, đặc biệt trong thời kỳ đầu tháng 4 có thể là mưa lớn ở Bắc Bộ, Trung Bộ và nguy cơ rất cao là rông lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhấn mạnh, người dân nên theo dõi các bản tin dự báo cảnh báo từ trung ương đến địa phương và tuân thủ biện pháp phòng chống thiên tai.